Đến địa điểm trên thì bị bắt giữ. Hiện bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã bàn giao đối tượng và tăng vật cho công an tỉnh Siêng Khoảng Lào để tiếp tục điều tra xử lý.
Cùng vào thành phố Đà Nẵng sinh sống và có mối quan hệ yêu đương từ rất lâu.
Thế nhưng khi xảy ra mâu thuẫn thì một đối tượng chú tỉnh Quảng Bình lại nghĩ ngay đến việc dùng axit để hủy hoại người yêu mình.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ đối tượng trên để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Đối tượng tên Dương Văn Tuấn và bạn gái.
Tên Ngô Thị Hải Yến cùng chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Từ cuối năm 2017 đến đầu năm 2018, hai người thường xuyên cãi vã. Cảm nhận Yến không còn yêu mình nữa nên Tuấn suy nghĩ tiêu cực và đi mua một chai axit trên đường Điện Biên Phủ.
Sau đó Tuấn rủ Yến đến khu biệt thự đảo nổi thuộc phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ để nói chuyện.
Tuấn lấy acid tạt vào người Yến rồi dùng dao tự đâm vào bụng mình với ý định tự tử.
Hậu quả là Yến thương tích 21%. Rất may là cả hai được đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã không ảnh hưởng đến tính mạng.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp nhóm 5 nghi phạm chuyên đặt thiết bị đọc trộm, sao chép thông tin chủ tài khoản tại các trụ ATM ngân hàng để làm giả thẻ.
Chiếm đoạt số tiền lớn của hơn 80 nạn nhân tại các tỉnh Bến Tre, Vĩnh Long và thành phố Cần Thơ lên đến 1,5 tỷ đồng. Vào tối ngày 5 tháng
công an tp cn cho biết cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp nhóm năm nghi phạm chuyên đặt thiết bị đọc trộm sau chép thông tin chủ tài khoản tại các trụ atm ngân hàng để làm giả thẻ
Tại các trụ ATM của ngân hàng trên địa bàn các tỉnh miền Tây.
Sau đó Phong sử dụng thiết bị sao chép thông tin vào thẻ giả và đưa cho Bảo rút tiền và chia nhau tiêu xài.
Theo lời khai của Bảo và Soàn thì từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 3 năm 2018, bọn chúng đã thực hiện chót lọt hàng chục vụ trên địa bàn các tỉnh miền Tây, chiếm đoạt 1,5 tỷ đồng.
Từ lời khai của các nghi phạm, ngày 6 tháng 3, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở đối với Phong, Chua Ya Thiam quốc tịch Singapore và David T. Cheng Meng quốc tịch Malaysia.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng hiện đang thụ lý điều tra đơn tố cáo đối với ông Hoàng Anh Thế, sinh năm 1975.
Trú tại khu trung cư Pháp Vân, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt 2 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tiến hành xác minh triệu tập Hoàng Anh Thế nhiều lần.
Tuy nhiên, Hoàng Anh Thế đã trốn khỏi nơi cư trú.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an tỉnh Lâm Đồng đề nghị Hoàng Anh Thế đang ở đâu đến cơ quan công an tỉnh Lâm Đồng để làm việc.
Đồng thời, Công an tỉnh Lâm Đồng cũng thông báo ai biết Hoàng Anh Thế đang ở đâu.
Thì báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng qua phòng hình sự số 19 Yagao, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Số điện thoại 0693 449 136 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Nếu đương sự không đến làm việc, cơ quan điều tra sẽ tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tp Hà Nội tiếp tục mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ vỡ đường ống dẫn nước sông Đà, gây thiệt hại hơn 16,6 tỷ đồng.
Trong phiên xét xử vào chiều qua, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố đã nêu quan điểm về vụ án này và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát thì hành vi của các bị cáo đã xâm phạm an toàn công trình công cộng và tài sản của doanh nghiệp.
Sau khi phân tích đánh giá toàn bộ vụ án, đại diện Viện Kiểm sát đã cá thể hóa vai trò của từng bị cáo trong vụ án này và đề nghị mức án cụ thể đối với từng bị cáo.
Theo đó, bị cáo Hoàng Thế Trung, cựu giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hệ thống cấp nước sông Đà, bị đề nghị mức án từ 36 đến 42 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Khải, cựu phó giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hệ thống cấp nước sông Đà từ 30 đến 36 tháng tù.
Bị cáo Trương Trần Hiển, nguyên trưởng phòng vật tư thiết bị thuộc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hệ thống cấp nước sông Đà, từ 24 đến 30 tháng tù.
Bị cáo Trần Cao Bằng, cựu giám đốc công ty cổ phần ống sợi thủy tinh Vinaconex, Viglafico từ 36 đến 42 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 15 đến 36 tháng tù.
Về hình phạt bổ sung, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cấm các bị cáo hành nghề liên quan trong thời gian từ 1 đến 3 năm.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án, phiên tòa chuyển sang phần tranh luận.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ thầu đề và đánh bạc tại Kiên Giang và Yên Bái.
Với hành vi bán và thầu số đề, Nguyễn Thị Lịnh trú tại tỉnh Kiên Giang đã bị bắt giữ vào ngày hôm qua.
Tăng vật thu giữ gồm 16 phơi đề trên 25 triệu đồng, hai điện thoại di động và một số phương tiện khác dùng cho việc bán số đề.
Lịnh khai nhận đã thực hiện bán và làm thầu đề khoảng 4 năm nay tại nhà riêng.
Số là thông qua điện thoại.
Trung bình mỗi ngày Lịnh bán và nhận tiền phơi đề từ người khác với số tiền trên 10 triệu đồng.
Còn tại Yên Bái, công an huyện Yên Bình vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Đối tượng bị bắt giữ trên chiếu bạc cùng tang vật là gần 10 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã tạm giữ hình sự các đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng dịp Xuân Mậu Tuất 2000.
Nhiều đối tượng đã lén lút hoạt động cờ bạc gây mất an ninh trật tự.
Trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an các huyện, thành phố của tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá nhiều ổ đánh bạc dưới nhiều hình thức, bắt và xử lý hàng trăm đối tượng.
Đây là hình ảnh lực lượng cảnh sát hình sự tỉnh Quảng Ngãi triệt phá một ổ đánh bạc lớn dưới hình thức sóc đĩa tại sân nhà bà Phan Thị Đàm ở xã Tịnh Ấn Đông, xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi vào tối 7 tháng 2 vừa qua.
Tạm giữ tại hiện trường 28 đối tượng, gần 50 triệu đồng, 12 xe gắn máy, 24 điện thoại di động các loại và bộ sóc đĩa.
Đối tượng tổ chức đánh bạc là Nguyễn Văn Thương, 42 tuổi, trú tại phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi. Không, lệ không lệ? Do mình nghĩ lệ làng mình xuống mình chơi, tự vì dinh ở đây rồi tôi cũng bỏ tiền cúng rồi mình nghĩ mình xuống mình ăn uống xong ra mình gái là mình chơi xíu cũng được.
Trước đó, lực lượng cảnh sát hình sự Quảng Ngãi cũng đã triệt phá một ổ đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức trường gà.
Tại thôn 5, xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi, bắt 11 đối tượng và tạm giữ 4 con gà đá, hàng chục triệu đồng cùng nhiều sổ sách ghi số tiền cá cược và xe máy.
Hai đối tượng tổ chức đánh bạc là Bùi Văn Nổi, 42 tuổi và Bùi Văn Ngang, 39 tuổi, đều trú tại thôn 1, xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi.
Cùng thời gian này, Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi triệt phá ổ đá gà lớn tại khu vực rừng keo thuộc thôn Tân Hội, xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa.
Bắt giữ tại hiện trường 5 đối tượng, tạm giữ hàng chục triệu đồng, 5 con gà đá, 30 xe máy các loại và một số vật dụng phục vụ cho việc cá độ.
Tập trung đánh mạnh vào cái tệ nạn cờ bạc, tệ nạn xã hội mà nhất là tệ nạn cờ bạc dưới nhiều hình thức.
Và trong đợt đã là phát hiện bắt xử lý 121 vụ, là tăng 49 vụ so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2000.
Với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm.
Thời gian tới, lực lượng công an Quảng Ngãi sẽ tiếp tục mở các đợt cao điểm nhằm vào các loại tội phạm này.
Với mục tiêu triệt xóa nhiều tụ điểm đánh bạc lớn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Duy Thắng, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 1 khu 9, phường Thanh Sơn.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Đình Quang, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Hưng Thái, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Về tội hiếp dâm trẻ em. Đối tượng này cao 1m60, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Trần Văn Trung sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại tổ 22, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh về tội giết người do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.